Liên quan đến trường hợp bệnh nhân số 2899 và ổ dịch Covid xảy ra tại thôn Quan Nhân, xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam cho biết, Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm theo điều 240 của Bộ luật Hình sự.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã kỷ luật cảnh cáo và cho rút khỏi danh sách ứng cử đại biểu Hội đồng nhân dân huyện Lý Nhân.
Đối với ông Ngụy Cao Phi, giám đốc trung tâm y tế huyện Lý Nhân, kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo, cho rút khỏi danh sách ứng cử đại biểu Hội đồng nhân dân.
Và không giới thiệu ứng cử các chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đạo Lý đối với ông Phan Thanh Quỳnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đạo Lý.
Kỷ luật cảnh cáo ông Lương Thanh Ngọc, trạm trưởng trạm y tế xã Đạo Lý.